Tại thành phố Đà Nẵng, Thành ủy đã tổ chức sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 43 của Ban Bí thư.
Về sự tăng cường lãnh đạo của Đảng đối với công tác giải quyết hậu quả chất độc hóa học.
Do Mỹ sử dụng trong chiến tranh Việt Nam.
Hiện nay thành phố có trên 5.000 nạn nhân chất độc da cam.
Trong đó có hơn 1.400 trẻ em bị ảnh hưởng do di chứng của chất độc da cam gây ra.
Trong 5 năm qua, Ủy ban nhân dân thành phố đã chỉ đạo các ngành chức năng bảo đảm tốt chính sách.
Cho gần 3.200 người bị ảnh hưởng bởi chất độc da cam.
Hội nạn nhân chất độc da cam đã tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng.
Để quan hệ với các tổ chức nước ngoài đấu tranh.
Buộc Mỹ phải chịu trách nhiệm hậu quả chiến tranh hóa học do Mỹ gây ra.
Tại hội nghị, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng đề xuất Trung ương.
Có chế độ chính sách hỗ trợ đối với thế hệ thứ ba của nạn nhân chất độc da cam.
Bởi hầu hết thế hệ thứ ba bị di chứng bẩm sinh.
Hiện chỉ được hưởng chế độ bảo hiểm xã hội của thành phố.